Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đã vừa kết thúc tốt đẹp chuyến thăm chính thức Hoa Kỳ theo lời mời của Tổng thống Donald Trump.
Trong chuyến thăm kéo dài 3 ngày với lịch trình hoạt động dày đặc tại hai điểm dừng chân là thành phố New York và thủ đô Washington DC, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã hội đàm với Tổng thống Donald Trump.
Theo truyền thông Mỹ thì đây là dấu hiệu rõ nét nhất cho thấy là Việt Nam và Hoa Kỳ ngày càng chia sẻ những lợi ích chiến lược và quan điểm chung đối với khu vực cũng như là trên thế giới.
Giới chức Hoa Kỳ đánh giá chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc diễn ra đúng thời điểm và là cơ hội quan trọng để chứng minh mối quan hệ song phương.
Tôi nghĩ đây là thời điểm quan trọng đối với quan hệ Việt-Mỹ khi thủ tướng của các bạn đi thăm trong bối cảnh nước Mỹ đã có tổng thống mới.
Hai bên đang cố gắng tìm hiểu quan điểm của nhau trong những vấn đề cùng quan tâm.
Điều thật sự ý nghĩa là chúng tôi đón tiếp nhà lãnh đạo Đông Nam Á đầu tiên tới thăm Mỹ để trao đổi về tình hình hiện nay.
Trong chuyến thăm này, Thủ tướng cho rằng.
Quan hệ kinh tế thương mại hai nước còn nhiều tiềm năng để phát triển do hai nước có nền kinh tế bổ sung cho nhau.
Đáng chú ý, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Bộ trưởng Thương mại Hoa Kỳ Wilbur Ross đã cùng chứng kiến doanh nghiệp hai bên trao các văn bản hợp tác thương mại đầu tư được ký kết.
Chúng tôi đang thảo luận về một số chủ đề rất quan trọng, trong đó có thương mại.
Thâm hụt thương mại giữa Mỹ và Việt Nam đang khá lớn, nhưng sẽ được khắc phục trong thời gian ngắn sắp tới.
Chúng tôi tin tưởng sẽ thực hiện được điều đó.
Các đối tác Việt Nam vừa có đơn đặt hàng lớn với Mỹ. Điều đó có nghĩa sẽ có thêm nhiều việc làm cho người Mỹ và có lợi cho Việt Nam.
Về Hiệp định Thương mại Tự do song phương FTA giữa Việt Nam và Mỹ, các chuyên gia cho rằng Mỹ sẽ cân nhắc vấn đề này trong tương lai.
Tôi cho rằng dù cả hai bên đều nghĩ về vấn đề này, nhưng tôi không kỳ vọng Việt Nam hiện đang ở vào vị trí mà chính quyền Mỹ có thể đưa ra quyết định vào lúc này.
Khi đến thăm Viện Di sản, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có bài phát biểu quan trọng.
Trước đông đảo chính giới, học giả Hoa Kỳ và đại sứ, đại diện sứ quán các nước ASEAN về chủ đề.
Cơ hội, thách thức đối với hòa bình, an ninh, hợp tác và phát triển ở châu Á Thái Bình Dương và phát triển quan hệ đối tác toàn diện Việt Nam Hoa Kỳ.